Theo nguồn tin của Công an Nhân dân Online về vụ thảm sát 6 người tại Bình Phước, lực lượng công an đang tạm giữ hai nghi can liên quan đến vụ án, nhiều khả năng vẫn còn những nghi phạm khác.
Hiện nay thì các điều tra viên đang lấy lời khai của hai nghi can này, công tác điều tra vẫn đang được tiến hành với sự chỉ đạo chặt chẽ của lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát.
Một nguồn tin khác cho hay hiện nay các mũi trinh sát đang tiếp cận những hướng điều tra khác.
Theo Thiếu tướng Hồ Sĩ Tiến, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Bộ Công an cho biết, Bộ Công an sẽ tổ chức họp báo về vụ thảm án này vào ngày mai 11 tháng 7.
Trước đó khoảng 6 giờ ngày 7 tháng 7, bà Loan, người giúp việc trong căn biệt thự công ty chế biến gỗ Anh Quốc nằm sát quốc lộ 13 xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Phát hiện 6 người trong gia đình chủ đã tử vong với nhiều vết thương tập trung ở phần cổ.
Đó là ông Mỹ, 48 tuổi, tên thường gọi là Quốc, bà Nguyễn Thị Lê Ánh Nga, 42 tuổi, vợ ông Mỹ, và Lê Quốc Anh, 15 tuổi, con trai của vợ chồng ông Mỹ, nằm chết trên nền nhà.
Bà Loan tiếp tục lên lầu thì phát hiện Lê Thị Ánh Linh, 22 tuổi, con gái của vợ chồng ông Mỹ, Dư Ngọc Tố Như, 18 tuổi, cháu ông Mỹ, chết trong phòng ngủ.
Bà Loan đã chi hô hàng xóm và báo với công an. Khi công an đến hiện trường phát hiện thêm cháu Dư Minh Vĩ, 14 tuổi, cháu ông Mỹ nằm chết ở cổng nhà.
Sau khi vụ án xảy ra, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chỉ đạo Tổng cục Cảnh sát lập tức cử một số đồng chí lãnh đạo và điều tra viên có kinh nghiệm phối hợp với Công an tỉnh Bình Phước tiến hành điều tra làm rõ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về buổi họp báo về vụ thảm án này trong các bản tin thời sự ngày mai.